Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ hai đối tượng là Phạm Văn Minh và Lâm Tấn Thịnh.
Cùng chú tại tp hcm để điều tra về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông và Công an thị xã Tân Uyên.
Bắt quả tang Minh đang tàng trữ hai khẩu súng kiểu dáng rulo và 52 viên đạn kim loại màu đồng.
Và 52 viên đạn kim loại màu vàng đồng.
Điều tra mở rộng, tổ công tác đã bắt giữ Thịnh vì có hành vi giúp cho Minh trong việc mua bán súng.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ thêm hai khẩu súng dài, 15 khẩu súng ngắn.
Loại rulo ổ xoay, hơn 300 viên đạn và nhiều dụng cụ dùng để chế tạo súng.
Qua điều tra, Minh khai nhận đặt mua số linh kiện súng trên qua mạng xã hội.
Rồi về lắp ráp thành súng hoàn chỉnh, sau đó đăng bán trên mạng xã hội.